Sau khi dịch tả lợn châu Phi được khống chế, tỉnh Bình Định đang thúc đẩy tái đàn lợn.
Mô hình chuỗi liên kết chăn nuôi lợn quy mô nông hộ là hướng đi mang lại hiệu quả bước đầu.
Tạo mối liên kết chăn nuôi lợn theo hướng bền vững, bảo đảm an toàn dịch bệnh, góp phần tăng thu nhập kinh tế nông hộ.
Gia đình chị Trần Thị Lệ hiện có 1.000 con lợn thịt, trong đó gia đình chị tự nuôi là 500 con.
Số lợn còn lại được chị Lệ hợp đồng liên kết với 15 hộ nông dân trong xã nuôi gia công.
Chị Lệ cung cấp con giống, thức ăn và thuốc thú y cho các nông hộ.
Người nuôi xây dựng chuồng trại, công chăm sóc và phòng ngừa dịch bệnh cho đàn lợn.
Theo sự hướng dẫn của cơ quan thú y.
Một cái mà mình phải liên kết, bởi vì lúc đầu là mình chưa có đủ đất, ở vùng mình nó không có cái chuồng nuôi đủ đất để mình mở một trại lớn. Hai nữa bây giờ mình thấy.

Chị Lệ mỗi năm thu lãi khoảng 500 triệu đồng từ nuôi lợn.
Còn mỗi hộ nhận nuôi lợn gia công hàng năm có thêm thu nhập từ 30 đến 50 triệu đồng.
Trong thời gian tới thì Chi cục cũng thấy rằng cái này là nó có cái hiệu quả.
Và cũng sẽ tiếp tục để nhân rộng, để kết nối, để tìm những cái hộ đủ điều kiện.
Để kết nối họ lại đối với một số bà con chăn nuôi thiếu điều kiện.
Để mà liên kết chăn nuôi theo cái hướng như thế này.
Từ hiệu quả bước đầu của mô hình.
Ngành nông nghiệp tỉnh Bình Định sẽ tiếp tục triển khai nhân rộng.
Nhằm tạo mối liên kết chăn nuôi lợn theo hướng bền vững.
Bảo đảm an toàn dịch bệnh, góp phần tăng thu nhập kinh tế nông hộ.
Và phát triển đàn lợn của địa phương.